Nhằm có thể phân biệt được các cụm dân cư, tránh tình trạng dịch bệnh lây nhiễm chéo.
Chốt chặn chắc chắn sẽ ít nhiều gây đảo lộn những thói quen di chuyển và đi lại của người dân.
Thế nhưng chỉ không lâu sau đó thì chính những người dân ở khu vực này lại cảm thấy an tâm hơn khi mà họ có một cuộc sống trong một cộng đồng dân cư an toàn.
Những cột bê tông chắn ngang đường, những đống gạch hay những chiếc xe ô tô cỡ lớn, thậm chí là cả container cũng được trưng dụng để làm chốt cứng, ngăn chặn nguồn lây lan dịch bệnh.
Ban đầu, nhiều người còn bỡ ngỡ thì những trường hợp quay đầu như thế này là không hiếm gặp.
Thế nhưng khi hiểu ra được tác dụng của nó.
Thì những chốt chặn cứng, cấm 100% phương tiện qua lại lại đang nhận được sự ủng hộ từ phía người dân.
Cái này là họ ngăn này là chỉ ngăn ngoài rìa làng thôi, chứ còn nhu yếu phẩm thì trong thôn nó đều có đầy đủ hết rồi.
Thôn nào cũng có cái khu bán nhu yếu phẩm này đầy đủ hết chứ không phải là khó khăn lắm.
Thế này không phải ngăn không chợ thì người ta vẫn có lối đi vào và kêu gọi chỉ kiểm tra y tế đơn giản thôi.
Từ làng nọ làng kia là vì là chỉ thị là.
Thôn cách thôn nàng cái nàng đó thì họ vào thì phải khai báo y tế là vẫn đi vào được bình thường chứ không có khó khăn lắm.
Còn để đi gần hơn, ví dụ mình ở đây mà đi sang kia thì này nó hơi xa.
Là cũng em là em đi quen ở đây rồi thì em thấy bình thường, nhưng mà những người khác mới đến thì chắc họ cũng bất tiện.
Bởi vì họ đi trồ vào rồi lại trồ rất nhiều vòng có thể đến chốt kia.
Đây là gây vậy là để cho tốt cho chúng mình thôi, là không dịch bệnh, ngăn ngừa dịch bệnh người ta đi vào.
Kể cả đi ra cũng phải có phiếu.
Để đi ra, không như ở những nơi khác như trong thành phố Hồ Chí Minh là sẽ bị bùn.
Phường thì ở phường này thì rất nhiều lối đi.
Mọi người, nhiều người người ta sẽ biết, người ta sẽ có những cái lối đi khác nhau cho mình.
Còn không phải là chỉ có một lối đi như thế này để họ có thể tránh được ạ.
Em thấy cái này là rất ổn đấy ạ.
Chứ không phải là.
Bởi vì có nhiều đường đi mà anh.
Bởi vì những cái chốt kia thì họ có người họ.
Mình kiểm tra đi thì dễ hơn ấy.
Đường này để tránh các ô tô xe cộ lớn ấy.
Địa bàn rộng, nhiều lối đi, ngõ ngách thông nhau và thông cả ra đường lớn.
Đó là đặc điểm chung của các khu dân cư ở nước ta.
Với cách làm linh hoạt, duy trì cả chốt cứng và chốt mềm như hiện nay.
Đang phát huy hiệu quả công tác phòng chống dịch khi khoanh vùng được các cụm dân cư.
Ngăn chặn được nguồn lây lan dịch bệnh ngay từ ban đầu.
Là lực lượng cán bộ và ở dưới tổ dân phố mỏng.
Cửa ra vào trong các tổ dân phố là nó lớn.
Cho nên cái việc là trực 24 trên 24 giờ thì nó không đảm bảo được cái chất lượng hiệu quả.
Tám cái chốt thì anh em chúng tôi đã kiểm soát.
Được giao người ra vào trong tổ dân phố.
Và các mặt hàng thiết yếu khi ra vào tổ dân phố.
Cũng đã trình báo là các cái chốt thì anh em tôi kiểm soát được.
Một số người dân mà khi anh em tôi hỏi cho ý kiến.
Thì sau lúc đầu thì là cho rằng ngăn sông cấm chợ.
Sau khi thấy rằng cái hiệu quả cũng như là cái việc phòng chống dịch trong cả nước hiện nay.
Nó cần cấp bách thì những người dân đấy người ta rất là ủng hộ.
Bên cạnh đó là quận đã phát và phường phát cho mỗi hộ gia đình một cái phiếu.
Để ra vào và cái phiếu lưu hành và phiếu đi chợ.
Đảm bảo cái việc giãn cách đúng theo quy định.
Cùng với đó.
Địa phương này cũng thực hiện khai báo y tế bắt buộc.
Đối với tất cả người tham gia vận tải hàng hóa.
Trang thiết bị phục vụ phòng chống dịch, sản xuất kinh doanh.
Nhu yếu phẩm và người lao động trong các cơ sở sản xuất trên địa bàn.
Sự đồng lòng của người dân trong các biện pháp phòng chống dịch bệnh của chính quyền.
Sẽ góp phần nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh.
Sớm đem lại cuộc sống bình thường cho người dân.